Với vai trò hạ tầng giao thông đi trước tạo đòn bẩy cho phát triển kinh tế xã hội.
Những công trình giao thông đã và đang được xây dựng trong thời gian qua đã được ứng dụng nhiều sáng kiến công nghệ mới.
Giúp giảm chi phí, nâng cao chất lượng và hiệu quả công trình.
Cầu Hoàng Văn Thụ, thành phố Hải Phòng là một trong những công trình được sử dụng công nghệ mới.
Từ sáng kiến của công ty cổ phần tư vấn giao thông vận tải Teddy.
Cầu Hoàng Văn Thụ là cái cầu vòm nhịp lớn 200 m và đã tạo ra cái cầu có cái ấn tượng về kiến trúc cũng như là những cái thiết kế rất là đặc biệt.
Trong năm 2019, toàn ngành giao thông vận tải có 178 công trình sản phẩm thi đua.
Sáng kiến được công nhận đem lại giá trị làm lợi hơn 33 tỷ đồng.
Những đóng góp này đã được ngành giao thông vận tải quan tâm và tôn vinh.
Tạo động lực cho các đơn vị và cá nhân tiếp tục phát huy nhiều hơn.

Việc ứng dụng các sáng kiến công nghệ mới sẽ mang lại hiệu quả cho các công trình giao thông.
Tạo đòn bẩy cho sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.